Trên biển trong ngày hôm nay, khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Mưa rông không chỉ gây cho tầm nhìn bị giảm thấp mà trong cơn rông.
Bà con ngư dân còn phải đề phòng với các hiện tượng như tố, lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.